Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã tổ chức 10 buổi tiếp xúc cử tri tại 9 huyện, thị xã và thành phố.
Tại các buổi tiếp xúc cử tri, cử tri Phú Yên kiến nghị Quốc hội cần có những giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường.
Nếu giá mía ngày càng xuống thấp như hiện nay thì cảnh tái nghèo, nhất là người dân các huyện miền núi là điều khó tránh khỏi.
Đồng thời, cử tri Phú Yên cũng quan tâm đến chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản theo Nghị định 67 và Nghị định 17 của Chính phủ.
Xử lý rứt điểm những tồn tại sau dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua địa phận tỉnh Phú Yên như hệ thống thoát nước mưa.
Các điểm đấu nối giao với đường dân sinh, xử lý những tập thể cá nhân có dấu hiệu sai phạm trong hỗ trợ sản xuất cho người dân sau bão tháng 12 năm 2017.